Vòng loại U23 châu Á bảng K sẽ diễn ra từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 3 trên sân vận động Mỹ Đình.
Và để phục vụ cho người hâm mộ trên cả nước.
Công ty cổ phần giải pháp truyền hình thế hệ mới Next Media đã mua bản quyền.
Và sẽ phát sóng cả 6 trận đấu trên các hạng tầng của VTC và VOV.
Hiện tại thì Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã bán toàn bộ bản quyền truyền hình.
Quyền khai thác thương mại các trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam cho Next Media.
Đây là thỏa thuận nằm trong hợp đồng của VFF với Next Media về quyền khai thác thương mại.
Các trận đấu của đội tuyển Việt Nam trong cả năm 2000.
Chứ không chỉ tại vòng loại U23 châu Á với giá là 5 tỷ đồng.
Vé bán các trận đấu của U23 Việt Nam trong vòng loại bảng K tại sân Mỹ Đình.
Được bán toàn bộ theo hình thức online, không bán trực tiếp tại quầy.
Trong trường hợp trước một ngày thi đấu mà số lượng vé online không bán hết.
Thì VFF sẽ mở quầy bán vé trực tiếp.